lò tị thanh sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi tám chú huyện sông mã tỉnh sơn la
Vậy các cổ động viên đêm qua ăn mừng chiến thắng như thế nào? Thông tin sẽ được chúng tôi đề cập đến trong tiểu mục Cư dân mạng. Còn bây giờ sẽ là những thông tin đáng chú ý trong 24 giờ qua. Lò Thị Thanh sinh năm 1978, trú huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Yên Bái bắt quả tang khi đang vận chuyển trái phép 5 bánh heroin.
Trước đó tại khu vực xã Cát Thịnh, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Quá trình kiểm tra xe taxi, Thanh bị phát hiện cùng một túi ni lông màu đen.
Bên trong có chứa 5 bánh hình hộp chữ nhật.
Kết quả trưng cầu giám định, toàn bộ số tang vật bị thu giữ đều là ma túy.
Loại heroin có tổng trọng lượng là trên 1,7 kg.
Còn tại Nghệ An.
Đối tượng Lầu Nỏ Già sinh năm 1968, trú xã Na Ngoi, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Cũng vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy ở khu vực biên giới.
Tang vật thu giữ tại hiện trường gồm 206 viên ma túy tổng hợp.
Ba súng tự chế và hàng chục viên đạn.
Liên quan đến vụ một cán bộ công an tỉnh An Giang bị nhóm thanh niên đánh trọng thương.
Tại khu vực xã Châu Phong, thị xã Tân Châu.
Sáng ngày 22 tháng 5.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam bị can.
Nguyễn Hoàng Trấn, sinh năm 1992, chú thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Về tội cố ý gây thương tích.
Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam 28 đối tượng.
Liên quan trong vụ hủy hoại 380 hectare rừng sản xuất.
Ở xã Yatomot, huyện Ea Súp.
Đối tượng trú tại các xã Gia Tờ Mốt.
Xã Ia Rv, xã Ia Lê, huyện Ea Súp đã bị khởi tố để điều tra làm rõ về hành vi hủy hoại rừng.
Nhằm ngăn chặn từ đầu tình trạng đua xe sau các trận đấu bóng đá SEA Games 31.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ đột kích các lò độ xe.
Ở quận Gò Vấp, Tân Bình, huyện Củ Chi, Hóc Môn, phát hiện nhiều xe độ.
Sau khi kiểm tra, tổ công tác đã bàn giao cho công an địa phương tạm giữ nhiều xe độ.
Xe thay đổi kết cấu và nhiều linh kiện.
Phụ tùng phục vụ độ xe để xử lý.
Thưa quý vị, Việt Nam tuyệt vời, Việt Nam vô địch, Việt Nam chiến thắng.
Những tiếng hô vang thì đã thực sự bùng nổ vào đêm qua khi mà U23 Việt Nam.
Đã trở thành nhà vô địch bóng đá nam SEA Games 31.
Các cầu thủ và hàng triệu cổ động viên đã vỡ òa trong không khí chiến thắng.
Một hành trình đầy khó khăn của đội tuyển U23 Việt Nam.
Tại SEA Games 31, thế nhưng với tinh thần đoàn kết và cùng nhau tỏa sáng.
Đáp lại sự kỳ vọng tin yêu của hàng triệu con tim Việt Nam.
U23 Việt Nam đã giành được tấm huy chương vàng SEA Games lần thứ hai liên tiếp.
Sau lần đầu tiên vào năm hai nghìn.
Và từ đêm qua, bên cạnh việc người hâm mộ cả nước ăn mừng chiến thắng.
Theo nhiều cách khác nhau thì trên khắp các trang mạng xã hội.
Cũng ngập tràn các hình ảnh chúc mừng chiến thắng của đội tuyển U23 Việt Nam.
Cao vươn xa hơn hướng tới. Những hình ảnh đầy xúc động và tự hào trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình trong buổi tối ngày hôm qua.
bàn thắng siêu nẳng cấp của nhâm mạnh dũng giúp u hai mươi ba việt nam hạ gục u hai mươi ba thái lan với tỷ số một

Bóng đá Việt Nam bảo vệ thành công tấm huy chương vàng SEA Games.
Cư dân mạng đã có một đêm không ngủ khi vui trong niềm vui chiến thắng.
Nữ vô địch rồi, hôm nay lại nam vô địch. Còn gì vui hơn nữa, Việt Nam ơi!
Chúc mừng đội tuyển Việt Nam cả nam và nữ đã đem huy chương vàng về cho Tổ quốc. Tuyệt vời!
Đội bóng bất bại tại giải đấu SEA Games 31. Nhà vô địch, chúc mừng U23 Việt Nam, huấn luyện viên Park Hang-seo.
Tuyệt vời, tuyệt vời U23 Việt Nam. Chúng ta vô địch theo cách thuyết phục nhất.
chúng ta là đội vô địch
Chúng ta là đội mạnh nhất ở Đông Nam Á và chiến thắng bằng đẳng cấp của cầu thủ cũng như đẳng cấp của chiến lược gia tài ba Park Hang-seo.
Tự hào Việt Nam.
Tuyệt vời, xin trân trọng cảm ơn ông Park cùng đội tuyển U23 Việt Nam đã làm được điều kỳ diệu mà hàng triệu trái tim trong nước chờ đợi.
Việt Nam chúng ta đã có một chiến thắng lịch sử, một chiến thắng đầy vinh quang.
Trong thời gian 90 phút, U23 Việt Nam đã có trận đấu rất quả cảm.
Ngay trong trời mưa tầm tã, dù thời tiết có khó khăn.
Huy chương vàng là kết quả hoàn toàn xứng đáng với những nỗ lực không biết mệt mỏi của những chiến binh sao vàng.
Đặc biệt, Việt Nam cũng trở thành đội đầu tiên vô địch SEA Games đã giữ sạch lưới trong suốt các trận thi đấu từ vòng bảng cho đến trận chung kết.
Đông đảo cư dân mạng quốc tế cũng đã chia sẻ và gửi lời chúc mừng, hết lời ngợi khen nhà vô địch.
Từ Malaysia, xin gửi lời chúc mừng đến Việt Nam về chiến thắng tuyệt vời của các bạn trong trận chung kết bóng đá SEA Games 2021. Các bạn thật.
Tuyệt vời, tôi rất vui mừng và xin chúc mừng.
Chúc mừng Việt Nam giành huy chương vàng bóng đá nam.
Tôi yêu năng lượng của đội tuyển Việt Nam. Họ bắt đầu trận đấu rất nghiêm túc và giành chiến thắng.
Việt Nam thật sự tuyệt vời. Hàng phòng ngự của họ quá chắc chắn và họ xứng đáng đoạt chức vô địch.
Ngay sau khi đội tuyển bóng đá nam U23 Việt Nam giành huy chương vàng.
SEA Games 31, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã gửi thư chúc mừng, khẳng định chiến thắng của đội tuyển U23 là tinh thần Việt Nam đoàn kết và hội tụ.
Thủ tướng cũng gửi lời cảm ơn người hâm mộ cả nước luôn đồng hành cùng đội tuyển nam và nữ.
Đồng thời đề nghị kịp thời có hình thức khen thưởng xứng đáng.
Huy chương vàng của nội dung bóng đá nam cũng đã chính thức thiết lập kỷ lục mới tại SEA Games.
Khi đoàn thể thao Việt Nam giành được 205 huy chương vàng, vượt qua kỷ lục của Indonesia.
Đã tạo nên sự đoàn kết và nguồn cảm hứng với tất cả người dân Việt Nam.
Điều kỳ diệu của bóng đá đó không chỉ là nỗ lực của huấn luyện viên trưởng Park.
Mà còn là sự nỗ lực của tất cả các cầu thủ.
Đó là điều xứng đáng được khen ngợi.
Các em còn trẻ, còn tương lai ở phía trước. Vì thế, người hâm mộ hãy tin tưởng các em và cho các em thật nhiều động lực.
Để Việt Nam ta có một thế hệ kế cận, mang lại nhiều vinh quang cho đất nước.
Thật tự hào về những chiến thắng mà các vận động viên Việt Nam đã giành được tại SEA Games 31.
Chúc mừng thể thao Việt Nam, mong rằng sẽ phát huy tại SEA Games 32 với nhiều vinh quang cho nước nhà.
Trên khắp giải đất hình chữ S, đêm qua là một đêm không ngủ.
Hàng triệu cổ động viên đã cùng nhau ra đường ăn mừng chiến thắng lịch sử đầy tự hào.
Sau hơn 2 năm ảnh hưởng của đại dịch Covid-19, không khí, tinh thần và tình yêu bóng đá Việt Nam đã trở lại.
Một màu cờ, màu áo đỏ tươi cùng tiếng kèn trống náo nhiệt khắp các con đường vào tối ngày hôm qua.
Và thật ý nghĩa hơn khi đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam với chiếc tấm huy chương vàng đã cùng nhau lập một cú đúp lớn tại SEA Games 31.
Tất cả đã đánh dấu thành công ở kỳ Đại hội Thể thao Đông Nam Á mà Việt Nam là nước chủ nhà. Thưa quý vị và các bạn, khi

Này, nhưng thực tế thì câu chuyện về trang bị áo phao lại hoàn toàn ngược lại, phải đến khi có mặt lực lượng chức năng thì mới chấp hành.
Vâng, đây cũng chính là một trong những nguyên nhân dẫn tới hậu quả nặng nề khi mà xảy ra các vụ tai nạn giao thông trên sông nước.
Câu chuyện tại bến phà Tam Quang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam ngay sau đây là một ví dụ điển hình.
Một lượt đi, rồi một lượt về. Không một ai trên chiếc phà này mặc áo phao.
Những chiếc áo phao nằm chỏng chơ giữa trời nắng, chờ người sử dụng.
Có chăng người dân mặc áo phao cũng là tình thế bắt buộc.
Thậm chí còn dùng áo phao để che nắng như thế này.
Tại vì mình thấy cũng an toàn thôi chứ không có gì.
Ấy là thấy cái đò phò đi qua là cũng an toàn chứ không có gì.
Nếu như mình đi bỏ thuyền nhỏ thì mình phải mặc áo phao.
Nhưng mình đi ở đây mình đi qua lại bình thường.
Có hồi có hồi không.
Có hồi mà sóng gió đó là phải mặc họ phải cho mặc áo phao.
Còn trời mà êm đi là không có mặc áo phao.
Chú đò họ không treo lên như thế.
Họ treo là mình cũng lấy mình mang.
Người dân thì không có thói quen và có nhiều lý do để biện minh.
Còn người lái phà và quản lý cũng chẳng mảy may nhắc khách phải mang áo phao.
Cho đến khi có sự xuất hiện của cảnh sát đường thủy.
Trên cái phương tiện của mình đó.
Đưa bà con.
Dân qua lại trong khu vực này.
Là có một số bà con là không mặc áo phao.
Trong quá trình là tại các bến khách ngang sông.
Thì đối với lại người điều khiển phương tiện.
Anh phải có trách nhiệm nhắc nhở bà con.
Trong cái đoạn mà từ bến Tam Hải qua Tuyên Quang thì nó cũng gần quá.
Nên là khi mà họ bận vô được thì phà nó tới bến bên đây mất.
Nên là cái đoạn mà bận vô rồi cởi ra thì nó cũng hơi vất vả.
Là nhiều người thì họ ý thức thì xuống là lấy tự lấy họ bằng.
Là qua bên đây là tự gửi thì nó nhanh.
Còn để cho mình phát từng cái thì nó phà nó cập bến mất rồi.
Bến khách ngang sông Tam Quang là con đường độc đạo.
Chở người và hàng hóa nối đất liền với xã đảo Tam Hải.
Mỗi ngày, chiếc phà duy nhất này phải hoạt động hết công suất.
Từ 120 đến 150 lượt mới có thể đáp ứng được nhu cầu của người dân.
Đó là chưa kể thời gian cao điểm.
Thực tế thì trên cái tuyến phà này, cái tuyến bến khách ngang sông này.
Trong thời gian qua thì cũng chưa xảy ra cái vụ việc tai nạn giao thông gì lớn.
Liên quan đến tính mạng của người dân.
Nên việc thực hiện việc chủ quan đối với người dân trong quá trình tham gia giao thông.
Cũng là một yếu tố tác nhân gây nên những cái bất ổn tình hình an ninh trật tự trên tuyến.
Thì trong những ngày gần đây, đặc biệt là trong dịp lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 vừa qua.
Chúng tôi đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, phát hiện và xử lý nhiều trường hợp vi phạm.
Về áo phao.
Không trang bị đủ số lượng áo phao.
Thực tế cũng tại vị trí này năm 2011 đã xảy ra vụ chìm phà gỗ.
Người được cứu sống, một người tử vong.
Nguyên nhân được xác định là do phà chở quá tải trọng cho phép.
Và hành khách thì không chấp hành nghiêm chỉnh việc mang áo phao.
Hậu quả thì đã rõ, song câu chuyện ý thức của người dân lại là điều đáng bàn.
Do đó, ngoài xử lý nghiêm hành vi vi phạm, công tác tuyên truyền cũng đặt ra nhiều thách thức.
Đối với lực lượng chức năng. Chúng tôi chỉ tập trung.
Theo Nghị định 139/2021 NDCP có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Người, hành khách khi có hành vi không mặc áo phao cứu sinh trên phương tiện chở khách ngang sông.
Có thể bị phạt từ 1 đến 2 triệu đồng thay vì 100 đến 200 nghìn đồng như trước đây.
Tuy nhiên, điều cốt lõi hơn hết vẫn là sự tự giác chấp hành pháp luật của người dân. Thưa quý vị và các bạn, tăng học phí các trường đại học là vấn đề nóng đang được đưa ra bàn luận trong.